Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay thì xin được khuyến cáo với người dân miền Bắc là không nên ra đường.
Cách tốt nhất là nên ở nhà vừa mát mẻ vừa tránh nóng và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vì ngày hôm nay thì thời tiết miền Bắc nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 38 đến 40 độ C.
Đặc biệt vào giữa trưa thì có thể lên tới hơn 40 độ C.
Dạ vâng, thời tiết này thì rất dễ xảy ra nguy cơ cháy nổ.
Để đảm bảo an toàn lưới điện thì mỗi người dân nên tiết kiệm điện, tắt các thiết bị điện không cần thiết khi ra khỏi phòng.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức và đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.

hẹn gặp lại